Tin an ninh trật tự, dùng nhiều thủ đoạn dụ dỗ đưa nhiều em gái tuổi vị thành niên từ Nam Định lên Phú Thọ làm nhân viên phục vụ tại quán karaoke.
Hai đối tượng Trương Tuấn Anh trú tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ và Đinh Văn Tiến trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định khởi tố về tội mua bán người.
Theo điều tra, vợ chồng Trương Tuấn Anh mở quán karaoke Nhạc Việt và cơ sở tẩm quất tại khu 8, xã Hy Cương, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ vào tháng 7 năm 2020.
Sau khi nhận Đinh Văn Tiến vào làm, Tuấn Anh bảo Tiến lên mạng tìm kiếm nhân viên cho quán và trả công 3 triệu đến 4 triệu đồng một trường hợp.
Thông qua mạng xã hội, Tiến đã làm quen lừa được 6 thiếu nữ trong độ tuổi từ 14 đến 16 tuổi, trú tại một số huyện trên địa bàn tỉnh Nam Định để làm nhân viên tại quán.
Tại nhà của Tuấn Anh, lực lượng công an.
Còn phát hiện thêm hai bé gái, tất cả 8 trường hợp trên đã được công an tỉnh Nam Định bàn giao cho gia đình.